Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã yêu cầu quân đội nước này củng cố năng lực răn đe của mình.
Một cách thực tế và chủ động để chống lại những động thái từ Mỹ và Hàn Quốc.
Tuyên bố trên của ông Kim Jong Un đưa ra tại cuộc họp mở rộng của Quân ủy Trung ương Triều Tiên.
Nhằm thảo luận về việc tăng cường khả năng răn đe phòng ngừa chiến tranh.
Thích ứng với những hành động leo thang nhằm kích động chiến tranh của Mỹ và Hàn Quốc.
Bên cạnh kêu gọi củng cố khả năng răn đe theo hướng thực tế và chủ động.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng yêu cầu đẩy nhanh việc thực hiện quá trình này.
Kể từ tháng 3, các lực lượng của Mỹ và Hàn Quốc đã thực hiện một số cuộc tập trận thường niên.
Quanh khu vực bán đảo Triều Tiên.
Triều Tiên cũng có những động thái để đáp trả như công bố hình ảnh về các đầu đạn hạt nhân.
Có thiết kế nhỏ gọn hơn và phóng nhiều vũ khí khác nhau, bao gồm tên lửa đạn đạo liên lục địa.